Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục thông tin vụ sập hầm lò ở Hòa Bình.
Công an tỉnh Hòa Bình cho biết, hôm nay bước sang ngày tìm kiếm thứ.
Năm, nạn nhân cuối cùng mắc kẹt trong hầm than vẫn chưa được tìm thấy.
Hiện lực lượng cứu hộ đang nỗ lực tìm kiếm vị trí công nhân này mắc kẹt.
Theo thông tin của phóng viên truyền hình công an có mặt tại hiện trường cho biết.
Điểm cuối cùng của hầm lò bị sập hẹp, ít dưỡng khí và hết sức ngột ngạt.
Do vấp phải những cục đá tảng lớn nên công tác đào bới rất khó khăn cho lực lượng cứu hộ.
Tuy nhiên, với tinh thần khẩn trương cao nhất, các lực lượng vẫn đang nỗ lực hết mình.
Nhằm tìm kiếm sớm nhất nạn nhân đang bị vùi lấp còn lại.
Được biết vào tối qua, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy nạn nhân thứ hai.
Ở độ sâu 700 tính từ cửa hầm và đã tử vong.